Thả xuống nó đi, nó không có đi, nó quấn ở nhà không à. Cái loại này thì nó bay với nó lặn hay lắm, mà mình nuôi khôn quá cái.
Còn điền điển là loài hoang dã.
Rất sợ bóng người ngoài thiên nhiên.
Vậy mà từ khi được gia đình người nông dân cưu mang.
Từ khi mới lọt lòng.
Nó đã trở thành một vật nuôi dễ mến trong nhà.
Thả về thiên nhiên bao nhiêu lần.
Nó không đi.
Giờ nó trở thành con chim giữ nhà.
Như chú chó mực tinh khôn.
Ông chủ cũng thương.
Mỗi khi có con tôm con cá.
Là bón cho chim từng con.
Như nuôi con mọn vậy.
Nuôi cho nó ăn khôn quá.
Bà đó đi xiệt hai bữa dài à.
Có cá cái cho nó ăn.
Hai bữa dài cái nó qua đó.
Nó đi đó, bà đòi cá ăn không à.
Thấy vậy bả cho nó ăn.
Nó khôn nó ở đó hoài.
Nó không có chịu đi về.
Chiều cô mắc dắt nó về.
Còn đây là ao cá lóc bông của anh Tư Dữ.
Loài cá lóc bông ngoài thiên nhiên rất nhỏ bé.
Lại háu đói hung dữ.
Chuyên ăn mồi sống.
Như ếch nhái, tôm cá.
Nhưng khi được thuần dưỡng.
Chúng lại hiền lành và to lớn lạ thường.
Cá lóc bông hay còn gọi là cá bông, trào bông.
Là loại hoang dã đặc hữu.
Của vùng sông nước Đông Nam Á.
Như Indonesia, Lào, Thái Lan, Campuchia.
Cá sống chủ yếu ngoài thiên nhiên.
Và tự săn mồi.
Chỉ một vuông mùn cước vài thước vuông nuôi cá lóc thôi.
Cũng đủ cho nhà nông kiếm tiền triệu.
Trong mùa nước nổi.
Cá giống cá lóc này mình mua cầu số 4.
Rồi mình mua nó còn nhỏ đó.
Rồi mình đem về đó.
Mình mua cái mụn loại cước dày đó.
Mình để vô đó.
Mình thả nó xuống rồi mình nuôi.
Rồi mình cho ăn bằng thức ăn cá.
Mình xây ra.
Mình xay ra đó mình cho ăn.
Tới chừng mà nửa nó 20 ngày.
Mà nó phát triển lớn.
Mình ra lưới lỗ.
Ở ngoài thì nó hà lãng.
Còn ở trong mùng thì nó chặt kẹp với nhau.
Mình buông mồi xuống.
Thì nó bu lại với nhau nó ăn.
Rồi con cá nó phát triển.
Lúc bắt nhỏ đó.
Mình đem về đó.
Thì mình cho nó.
Mua cá người ta đó.
Cá linh cá đồ đó.
Mình xay ra cho nó nhuyễn.
Rồi mình cho nó ăn.
Chừng cỡ khoảng.
Là cho nó ăn cá được rồi.
Chúng tôi đi đò ngang.
Sang thăm làng bè Châu Đốc.
Nơi mà được mệnh danh là thủ phủ cá da trơn.
Từ một vùng biên giới nghèo.
Từ con cá da trơn.
Đặc biệt là cá trai biển hồ.
Của sông Mekong.
Mà cư dân nơi đây đã nghĩ ra cách.
Đưa chúng về nhà.
Tổ chức cách nuôi bằng nhà bè.
Để đưa tên tuổi cá da trơn Việt Nam.
Ra khắp thế giới.
Như nhiều cư dân của thành phố nổi này.
Ông Sáu Chun.
Đã dồn hết gia sản của mình.
Vào căn nhà nổi này đây.
Trên là nhà.
Đủ mọi phương tiện sinh hoạt ăn ngủ.
Nhưng bên dưới là toàn bộ sản nghiệp.
Ông Sáu Chun.
Nuôi theo phương thức công nghiệp.
Mỗi loại cá theo từng ô riêng.
Thích thú nhất.
Vẫn là xem ông Sáu cho cá ăn.
Bụi nước trắng tung trời.
Loài cá tra biển hồ.
Vốn là loài hoang dã.
Nhưng lớn rất nhanh.
Trong môi trường thuần hóa của con người.
Nguồn gốc cá giống.
Đó là đánh bắt thiên nhiên.
Ở Biển Hồ, Campuchia đem về.
Lúc mình còn nhỏ đó.
Thì mình chăm sóc nó hơi khó.
Cái từ mà tới 2 phân đổ lên thì nó dễ.
Đó mình đưa vô bè nuôi.
Đó nó bắt đầu nó ít hao lại.
Ở đây là cái nguồn nước nó tốt.
Tập trung ở đây nuôi không à.
Ở đây là toàn bộ tôi nuôi là cá ha, cá ba sa.
Mình cho ăn thức ăn riêng.
Mình phụ thêm là cái cá với cám trộn.
Nó ăn phụ thêm.
Cái máy mình quay.
Mình trộn cho nó sôi lên.
Mình đổ cám vô mình trộn.
Trộn xong rồi cái mình đưa ra ngoài điểm.
Cho nó nguội.
Mới đưa vô máy cho ăn lại.
Nghề nuôi cá tra cá ba sa.
Từ nơi hoang dã.
Bắt nguồn từ biển hồ Tonle Sap.
Được một số kiều dân Việt Nam hồi hương.
Áp dụng khởi đầu từ vùng Châu Đốc.
Thuộc tỉnh An Giang.
Và Hồng Ngự thuộc tỉnh Đồng Tháp.
Vào khoảng cuối thập niên năm.
Thế kỷ trước.
Nên dân gian quen gọi là cá tra biển hồ.
Và nuôi cá bè.
Đã trở thành một nghề hoàn chỉnh.
Và vững chắc.
Của đồng bằng sông Cửu Long.
Nhưng tập trung nhất.
Là hai tỉnh An Giang và Đồng Tháp.
Với hơn 60% số bè nuôi.
Và có năm đã chiếm tới
Sản lượng nuôi cá bè.
Của miền Tây Nam Bộ.
Nếu như cá tra biển hồ.
Khi còn ở thiên nhiên.
Sống rải rác khắp nơi.
Nguồn thu hoạch chỉ dựa vào.
Đánh lưới đáy thường không cao.
Thì việc đưa chúng về nuôi.
Thương phẩm thâm canh.
Cho năng suất rất cao.
Cá tra biển hồ nuôi trong ao.
Có thể thu được đến 200-300 tấn cá một hecta.
Nuôi trong bè.
Có thể đạt tới 100 đến 300 kg.
1 mét khối bè.
Chỉ riêng đồng bằng sông Cửu Long.
Cho sản lượng cá tra và ba sa.
Nuôi bằng phương thức nhà bè.
lên đến hàng trăm ngàn tấn.
Và phần lớn trong số đó.
Được chế biến theo dây chuyền công nghệ hiện đại.
để xuất khẩu đi khắp thế giới.
Người ta có thể tự hào rằng.
Những nông dân sáng tạo của làng Nhà Bè Châu Đốc.
Là những nông dân công nghiệp.
Có đi khắp đồng bằng vào mùa nước nổi.
Đây là mùa của những cơ hội làm ăn lớn.
Người ta tận dụng con nước lớn.
Con nước tràn bờ.
Để thuần dưỡng hoang dã.
Thuần dưỡng chim trời cá nước.
Để làm giàu.
Dọc theo kinh Vĩnh Tế.
Từ Châu Đốc về Tịnh Biên.
Là những ao chuông.
Lúc nào cũng sôi sục tôm cá.
Người ta nuôi theo phương pháp công nghiệp.
Nhưng quần nước vẫn là tự nhiên.
Đặc trưng phù sa của sông Mekong.
Đây là ao cá trai biển hồ.
Của ông Hai Sến, một lão.
Vĩnh Tế với hàng.
Trăm ngàn.
Cũng không hề nhỏ.
Mỗi một lần vậy là 20 bao hồi còn nhỏ, mà lớn là ăn có khoảng 70-80 bao.
Sáng là 6 giờ mấy, có khoảng 7 giờ.
Chiều 5 giờ.
Nuôi cá là thay nước thường xuyên mỗi ngày.
Thay nước thì nước nó mát rồi cá nó tốt, với lại nó cá nó trắng, trắng thịt.
Những tán lá thốt nốt phơi khô.
Những căn chòi cao cẳng dị thường.
Chỉ vậy thôi mà đã thành một cái nghề kỳ thú phong lưu.
Người ta gọi một cách văn hoa là nghề dạ minh sa, hạt cát phát sáng trong đêm.
Nhưng kỳ thực, đó là một nghề độc đáo.
Nuôi dơi lấy phân làm thuốc, làm phân bón.
Gọi là nuôi dơi, nhưng kỳ thực là làm chòi dụ dơi về làm tổ.
Dơi là loài sống.
Hoang dã trong thiên nhiên, đêm bay đi kiếm ăn, sáng tìm nơi ngủ ngày.
Thấy mấy cái chòi ngon lành, làm sao từ chối cái khách sạn có sẵn này chứ?
Thế là bầy dơi tự rủ nhau đến làm nơi trú ngụ.
Nghề này cũng lạ, vì không đụng chạm gì đến dơi, cũng không cần cho nó ăn.
Chỉ dụ nó về trú ngụ để lấy phân.
Người nuôi dơi chỉ bỏ ít công cán cất chòi làm tổ bằng lá thốt nốt.
Thế thôi, vậy mà mỗi đêm cũng kiếm được một hai dạ phân dơi.
Mỗi dạ 20 kg bán cũng được 50.000 đồng.
Dì Chi bỏ túi mỗi tháng 1,5 triệu ngon lành.
Nghề làm chòi cho dơi ở, rồi lấy phân dơi đem bán.
Đang phất lên ở nhiều huyện đầu nguồn lũ và vùng sâu của tỉnh Đồng Tháp.
Những làng nghề độc đáo vô cùng.
Mà phân dơi là loại phân bón cực tốt cho cây ăn trái.
Các làng nghề trồng cây chuyên canh ở Bến Tre, Tiền Giang, Long An, Vĩnh Long.
Cứ tìm tới tranh mua.
các làng nghề độc đáo vô cùng